hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thí sinh bắt đầu làm bài thi môn ngữ văn ở kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 trong thời gian là 120 phút. Buổi chiều thì các thí sinh sẽ thi toán, thời gian làm bài là 90 phút. Thí sinh sẽ dự thi trong 2 ngày 28 và 29 tháng 6 là ngày thi chính thức.
Còn ngày 30 tháng 6 là ngày thi dự phòng.
Các địa phương đã bố trí lực lượng tham gia công tác thi để đảm bảo an ninh.
An toàn giao thông, không để xảy ra tình trạng mất điện.
Thí sinh tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông phải trải qua 5 bài thi.
Gồm ba bài thi độc lập là toán, ngữ văn, ngoại ngữ.
Một bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên gồm các môn thi thành phần vật lý, hóa học, sinh học.
Một bài thi tổ hợp khoa học xã hội gồm các môn thi thành phần lịch sử, địa lý, giáo dục công dân.
Đối với thí sinh học chương trình giáo dục thường xuyên cấp trung học phổ thông.
Các môn thi thành phần gồm lịch sử, địa lý.
Trước đó vào ngày 27 tháng 6, các thí sinh có mặt để làm thủ tục dự thi tại phòng thi.
Đính chính sai sót nếu có và nghe phổ biến quy chế thi, lịch thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Tin tức an ninh trật tự.
Một đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma.
Túy trên đường đi tiêu thụ thì bị công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An triệt phá.
Thu giữ 24 viên hồng phiến.
Tại km 53 quốc lộ 46A thuộc thôn Thanh Tiến, xã Võ Liệt, huyện Thanh Trương.
Công an huyện Hưng Nguyên chủ trì phối hợp với công an huyện Thanh Trương bắt giữ đối tượng người Lào.
Là Lầu Bá Lì khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 24 viên ma túy dạng hồng phiến, 5 viên đạn và một điện thoại di động.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành xác minh và làm rõ nhóm thanh niên.
Có độ tuổi từ 17 đến 22 tuổi, trú tại quận Cẩm Lệ và quận Ngũ Hành Sơn, có hành vi tụ tập.
Diễu hành trên phố gây dấu trật tự công cộng vào tối ngày 26 tháng 6.
Trước đó cả hai nhóm với hơn 20 thanh niên đã rủ nhau cùng điều khiển xe máy diễu hành.
Của các tuyến đường ở trung tâm thành phố nhằm mục đích giải trí.
vào tối ngày hai mươi sáu tháng sáu hai nhóm đã điều khiển xe máy diễu hành của các tuyến đường
Qua nhiều tuyến đường ở quận Ngũ Hành Sơn, Cẩm Lệ, Sơn Trà.
Khi đến đường Bạch Đằng hướng về đường 3 tháng 2 thì bị tổ tuần tra mật phục.
Của công an quận Hải Châu phát hiện truy đuổi.
Lúc này số thanh niên nói trên bắt đầu tháo chạy với tốc độ cao gây nguy hiểm cho những người đi đường.
Tại cơ quan công an, cả hai nhóm thừa nhận đã hẹn nhau và sử dụng xe máy diễu hành qua các tuyến đường.
Và có cất dấu hung khí tự tạo tại một bãi đất trống nhằm mục đích sử dụng khi có đánh nhau.
Hiện lực lượng công an đã làm rõ được 13 thanh niên và đang tiếp tục làm rõ các đối tượng có liên quan khác.
Vào khoảng 20 giờ ngày hôm qua, 27 tháng 6, một ngọn lửa đã bùng lên từ căn hộ tầng 12 của trung cư.
Nằm trên đường số 10, phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức.
Nghe báo động, hàng trăm cư dân hoảng loạn tháo chạy ra đường.
Lửa cháy lớn đã tạo thành một cột.
Khói đen bay sang các căn hộ bên cạnh.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tp Thủ Đức đã huy động nhiều phương tiện.
Cán bộ chiến sĩ và xe thang tới hiện trường.
Khoảng 30 phút sau ngọn lửa được khống chế.
Rất may không có thương vong về người, nhưng ngọn lửa đã thiêu dụi nhiều tài sản.
Nguyên nhân hỏa hoạn đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Phần cuối bản tin là thông tin về truy nã tội phạm.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Thùy Dương, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại phố Trại Găng, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội về tội trộm cắp tài sản. Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Công an quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng là đối tượng
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.